Huyện Mèo Vạc thuộc vùng lõi công viên địa chất toàn cầu cao nguyên đá Đồng Văn với nhiều danh lam thắng cảnh và là một trong những huyện diễn ra nhiều lễ hội văn hóa đặc sắc. Đặc biệt phải kể đến lễ hội chợ tình Khâu Vai tại xã Khâu Vai, huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang.
Năm nay, chợ tình Khâu Vai được tổ chức theo quy mô cấp tỉnh với nhiều hoạt động văn hóa đặc sắc. Lễ hội diễn ra từ ngày 21 đến ngày 23 tháng 4 tại khu vực trung tâm xã Khâu Vai và ở Mê Cung Đá.
Trong khuôn khổ lễ hội, du khách trong và ngoài nước sẽ được thưởng thức nhiều chương trình văn hóa đặc sắc như nghi thức dâng hương miếu ông, miếu bà, hát giao duyên, nghe tiếng khèn mông gọi bạn.
Đồng thời du khách còn được tham gia các hoạt động trải nghiệm tham quan như hóa thân thành đồng bào dân tộc, tham gia các hoạt động văn hóa, văn nghệ, trò chơi dân gian, trải nghiệm nét sinh hoạt văn hóa ở các làng văn hóa du lịch.
Lễ hội chợ tình Khâu Vai năm 2017 này cũng được tổ chức với nhiều những cái hoạt động nó phong phú hơn so với những cái năm trước.
Ngoài những cái hoạt động truyền thống hàng năm vẫn diễn ra, thì chúng tôi tổ chức thêm một số những cái hoạt động để cho du khách đến tham gia chợ tình thì còn có cái không gian để trải nghiệm.
Việc tổ chức lễ hội chợ tình Khau Vai hàng năm nhằm bảo tồn và phát huy các giá trị văn hóa truyền thống của đồng bào các dân tộc tỉnh Hà Giang.
Đây cũng là nơi giao lưu, gặp gỡ những nét văn hóa dân gian đặc sắc của nhân dân các dân tộc Hà Giang nói riêng và đồng bào các dân tộc trong cả nước nói chung.